Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là những tin tức trong bản tin 113 online cập nhật.
Sau một tuần xét xử và nghị án, sáng nay Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 36 bị cáo.
Trong vụ án sản xuất mua bán hơn 9,4 triệu quyển sách giả, trong đó bị cáo Trần Hùng.
Cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường bị tuyên phạt 9 năm tù về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo nguyên là cấp dưới của bị cáo Trần Hùng gồm Lê Việt Phương.
Cựu phó đội quản lý thị trường số 17, Cục Quản lý thị trường Hà Nội bị phạt 30 tháng tù.
Phạm Ngọc Hải và Thành Thị Đông Phương đều là cựu kiểm sát viên đội quản lý thị trường số 17.
Bị phạt lần lượt mức án là 20 tháng tù và 18 tháng tù, nhưng đều cho hưởng án treo về cùng tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Nguyễn Duy Hải, lao động tự do, chú phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Bị phạt 27 tháng tù về tội môi rời hối lộ.
Nhóm 31 bị cáo còn lại đều bị kết án về tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Trong đó Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát.
Công ty Phú Hưng Phát bị phạt 10 năm tù.
30 bị cáo còn lại bị phạt từ 24 tháng tù treo đến 6 năm tù giam.
Bản án sơ thẩm xác định từ đầu năm 2021 đến tháng 6 năm 2022.
Hai mươi một, Cao Thị Minh Thuận đã cùng đồng phạm tổ chức sản xuất hơn 9,4 triệu quyển sách giáo khoa giả các loại.
Thu lợi bất chính hơn 30 tỷ đồng.
Bị cáo Cao Thị Minh Thuận là người chủ mưu cầm đầu.
Điều hành toàn bộ hoạt động sản xuất, buôn bán sách giáo khoa giả tại công ty Phú Hưng Phát.
Các bị cáo khác đóng vai trò là đồng phạm tham gia giúp sức trong việc quản lý kho hàng hóa.
Liên hệ các xưởng in, theo dõi công nợ, kết nối các đơn hàng.
Công an tỉnh An Giang đã phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển trái phép khoảng 19 kg kim loại.
Nghi là vàng từ Campuchia về Việt Nam qua khu vực khóm Long Bình, thị trấn Long Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, có hai đối tượng sinh năm 1963 và 2001 cùng chú huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đã ra đầu thú, khai nhận cùng một số đối tượng khác tham gia vận chuyển trái phép số kim loại trên.
Từ Campuchia về Việt Nam thông qua các tiệm vàng ở thành phố.
Châu Đốc để tiêu thụ. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Giao bán xe ô tô giá rẻ qua mạng xã hội, sau đó lừa đảo chiếm đoạt tiền của nạn nhân.
Đặng Rina, chú tỉnh Cà Mau vừa bị công an tỉnh Hậu Giang bắt giữ.
Kết quả điều tra ban đầu, từ tháng 5 năm 2023 cho đến khi bị bắt, Đặng Rina đã lừa một bị hại huyện.
Châu Thành, tỉnh Hậu Giang và nhiều người khác ở các tỉnh thành trên cả nước, chiếm đoạt tổng số tiền.
Lên đến hàng trăm triệu đồng.
Thủ đoạn của Rina là tải hình xe ô tô trên mạng rồi đăng và giao bán trên trang Facebook.
Tên Nguyễn Hoài Ngọc và trang Zalo tên Hạnh Phúc Tại Tâm với giá rẻ hơn thị trường nhiều lần.
Khi có người mua xe thì đối tượng yêu cầu cung cấp giấy tờ tùy thân để làm hợp đồng mua bán.
Sau đó Đặng Rina đã chụp ảnh hợp đồng có tên người bán, cửa hàng, địa chỉ và tài khoản nhận tiền.
Gửi bên mua rồi yêu cầu chuyển tiền cọc từ 5 triệu đến 25 triệu đồng tùy trường hợp.
Nhận tiền xong thì đối tượng chặn liên lạc và chiếm đoạt số tiền trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã ra quyết định khởi tố tạm giam Đặng Rina.
Để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và thông báo ai là bị hại hoặc có thông tin về đối tượng.
Liên hệ đại úy Trần Trí Kha qua số điện thoại 0988 390 672 để được hướng dẫn và giải quyết.
Thưa quý vị, chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong cuộc sống hàng ngày mà các nhóm thanh thiếu niên.
Đã tụ tập hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn bằng hung khí tự chế và gây mất an ninh trật tự để ngăn chặn.
Và phòng ngừa tình trạng này, thanh thiếu niên giải quyết mâu thuẫn bằng hung khí, công an huyện Xuân Trường.
Của tỉnh Nam Định đã triển khai nhiều giải pháp quyết liệt.
thưa quý vị chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong cuộc sống hàng ngày mà các nhóm thanh thiếu niên đã tụ tập hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn
hình ảnh trích xuất từ camera giám sát những thanh thiếu niên từ mười ba đến mười chín tuổi đi xe máy kẹp ba
Dàn hàng ba, hàng bốn, phóng nhanh, tuyết còi liên tục kéo dài, mang theo hung khí như dao phóng lợn, kiếm, bom xăng.
Để giải quyết mâu thuẫn cá nhân. Phát hiện có camera giám sát, một thanh niên đã giơ ngón tay thách thức.
Đây là thực trạng đang diễn ra tại huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định. Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong cuộc sống.
Các nhóm thanh thiếu niên đã tụ tập hẹn tìm nhau để giải quyết mâu thuẫn bằng hung khí tự chế như mã tấu, bom xăng, dao, kiếm.
Các nhóm này đa phần là thanh thiếu niên hư, bỏ học sớm, dễ bị kích động lôi kéo tham gia vào các nhóm.
Có nhóm lên tới hàng chục thanh thiếu niên, trong đó có những em dưới 13, 14 tuổi.
Hành động ngông cuồng, bốc đồng của những thanh thiếu niên còn nhỏ tuổi này đã làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự địa bàn.
Rất may, công an huyện Xuân Trường đã phát hiện, ngăn chặn kịp thời nên chưa xảy ra án mạng. Nếu mà không ngăn chặn ngay các đối tượng này là sẽ gây ra các hậu quả, ví dụ như.
Các cái hành vi như là gây thương tích hoặc là giết người hoặc là các hành vi bắt giữ người trái pháp luật, rồi là gây tai nạn giao thông cho người đi đường, cũng như là gây nên các cái vụ bức xúc trong quần chúng nhân dân cũng như là trong cộng đồng dân cư. Chúng tôi đã chỉ đạo công an các xã thị trấn tiến hành rà soát các đối tượng có biểu hiện có nguy cơ vi phạm pháp luật.
Chúng tôi đã phân hóa và chúng tôi lập hồ sơ và chúng tôi quản lý và thường xuyên giáo dục về cá biệt cũng như là thường xuyên gọi hỏi răn đe.
Rồi động viên cảm hóa các đối tượng cũng như thông báo cho gia đình và nhà trường phối hợp với công an thị trấn và công an huyện để giáo dục quản lý các đối tượng này.
Để ngăn chặn phòng ngừa tình trạng thanh thiếu niên giải quyết mâu thuẫn bằng hung khí nguy hiểm.
Công an huyện Xuân Trường đã triển khai nhiều giải pháp quyết liệt.
Mới đây nhất, đầu tháng 6 năm 2023, Công an huyện Xuân Trường đã tham mưu Ban chỉ đạo 138 huyện triển khai mô hình quản lý giáo dục thanh thiếu niên hư có biểu hiện nguy cơ vi phạm pháp luật.
Tại các xã thị trấn với sự vào cuộc của tất cả các ban ngành đoàn thể và quần chúng nhân dân.
Với những giải pháp quyết liệt, Công an huyện Xuân Trường đã ngăn chặn kịp thời 4 nhóm thanh thiếu niên tụ tập hỗn chiến.
Bắt tạm giam 16 thanh thiếu niên về hành vi gây rối trật tự công cộng để răn đe, cảnh tỉnh chung. Khi xảy.